Để vực dậy kinh tế du lịch bị thiệt hại trong thời gian qua, các công ty du lịch phải tự đổi mới mình.
Để thu hút được du khách đến với thành phố Hồ Chí Minh, nhưng trên hết là phải bảo đảm an toàn cho du khách.
Tái cơ cấu tổ chức kinh doanh sao cho phù hợp với bộ tiêu chí an toàn du lịch của tp hcm.
Đó là việc mà các doanh nghiệp du lịch đang tập trung làm để phát triển du lịch trong thời gian sau dịch bệnh Covid-19.
Tất cả các sản phẩm chúng tôi đang làm hiện nay thì khi mà đưa ra trong kích cầu.
Thì mọi người sẽ nhìn thấy ngay chất lượng như trước dịch hoặc thậm chí tốt hơn trước dịch.
Chứ không phải là kém hơn và với giá và giá thành thấp hơn, điều kiện phục vụ tốt hơn.
Chúng tôi đã chuẩn bị được một số chuỗi sản phẩm như vậy.
Trước mắt, các công ty lữ hành đang ưu tiên du lịch trong nước và thị trường nội địa.
Tổ chức các chùm tour du lịch đến các di tích lịch sử để đẩy mạnh xúc tiến, kích cầu du lịch.
tp hcm sẽ đẩy mạnh xuất tiến kết cầu du lịch
Mạnh các loại hình du lịch được xem là thế mạnh của thành phố và củng cố nguồn nhân lực.
Thứ nhất là chúng tôi xây dựng những chương trình kích cầu, những gói kích cầu trên cơ sở kêu gọi các cái doanh nghiệp liên danh.
Liên kết nhiều hơn để chúng ta ra được những sản phẩm trên cơ sở là những cái chuỗi giá trị có cái tính cạnh tranh về giá cả.
Nhưng vẫn đảm bảo về chất lượng và có cái sự định hướng cụ thể những thị trường nào cần kích cầu.
Và thị hiếu khách đến từ những thị trường này như thế nào.
Vấn đề thứ hai, chúng tôi cũng đang cùng với các doanh nghiệp là tái cơ cấu lại nguồn nhân lực của ngành.
Chúng ta phải đảm bảo yêu cầu làm sao nguồn nhân lực của ngành phải được đào tạo để đạt mức là chất lượng cao.
Đến thời điểm này, thành phố Hồ Chí Minh vẫn được xem là điểm đến an toàn.
Thuận lợi này sẽ sớm đưa thành phố Hồ Chí Minh trở về quỹ đạo của mình khi mà các đường bay quốc tế được khôi phục.